Hôm nay, đội 4 Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tiếp tục làm rõ hàng loạt các công ty thám tử đặt máy nghe lén trên điện thoại.
Xâm hại đến quyền tự do cá nhân và an toàn thông tin được pháp luật bảo hộ.
Tại một quán cà phê trên đường Lê Trọng Tấn, quận Tân Phú, các trinh sát bắt quả tang Đinh Thế Hùng, 31 tuổi, ngụ An Giang.
Là giám đốc công ty cung cấp thông tin Vietstar có trụ sở tại Hóc Môn và La Hồng Tài, 32 tuổi, đang bán phần mềm định vị, nghe lén.
Với giá 8 triệu đồng cho một người đàn ông.
Cùng thời điểm trên, các trinh sát cũng bắt giữ Đinh Ngọc Toàn, 25 tuổi, đang cài phần mềm nghe lén điện thoại.
Với giá 6 triệu đồng trên một tháng cho một phụ nữ ở phường 14 quận Tân Bình.
Các phần mềm nghe lén định vị do người nước ngoài lập trình như Spyphone, SafeMine được cài đặt trực tiếp từ máy tính vào điện thoại.
Theo yêu cầu của khách hàng để theo dõi thông tin trái phép.
Cài đặt, nếu lọt vào tay các phần tử xấu sẽ gây ra những hậu quả khó lường.
Loại tội phạm này có tính chất và mức độ nguy hiểm, đối tượng kinh doanh chủ yếu là giới trẻ.
Hành vi cài đặt kinh doanh, sử dụng phần mềm thiết bị nghe lén là vi phạm pháp luật.